Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với công an huyện Châu Thành vừa truy bắt 6 đối tượng.
Thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản của các ô tô tải và container.
Lưu thông trên tuyến đường cao tốc Trung Lương, thành phố Hồ Chí Minh.
Các đối tượng đã mang theo hung khí trèo hàng rào vào đường cao tốc Trung Lương, thành phố Hồ Chí Minh.
Đoạn thuộc xã Tân Hội Đông, huyện Châu Thành, rồi uy hiếp các lái xe để đưa tiền cho bọn chúng.
Nếu lái xe không thực hiện yêu cầu, các đối tượng đập vỡ kính xe.
Vào thời điểm bị bắt, các đối tượng đã chặn 5 xe ô tô, đập bể một kính xe và chiếm đoạt được 700.000 đồng.
Hiện công an huyện Châu Thành đang tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Công an tỉnh Tiền Giang đề nghị các tài xế là nạn nhân của vụ việc nêu trên.
Cần liên hệ với Công an huyện Châu Thành để được hướng dẫn và giải quyết.